Nhằm kết nối các doanh nghiệp xuất khẩu trực tuyến với bộ phận mua hàng của các tập đoàn phân phối lớn.
Đặc biệt trong bối cảnh dịch COVID-19 đang tác động nghiêm trọng tới các hoạt động giao thương.
Hội thảo trực tuyến kết nối doanh nghiệp Việt Nam với các hệ thống phân phối nước ngoài.
Do Bộ Công Thương tổ chức đã diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Hội thảo có sự tham gia của đại diện các tập đoàn phân phối lớn như Walmart, Aeon, Lotte.
Cùng các cơ quan đại diện thương mại, sở công thương các tỉnh và hơn 200 doanh nghiệp xuất khẩu.
Các doanh nghiệp có cơ hội trao đổi với chuyên gia mua hàng của các tập đoàn phân phối hàng đầu thế giới.
Để kết nối chào bán các sản phẩm của mình.
Thời gian tới, vụ thị trường châu Âu, châu Mỹ, Bộ Công Thương sẽ phối hợp với một số tập đoàn phân phối lớn.
Xây dựng bộ cẩm nang hướng dẫn các bước cụ thể để doanh nghiệp có thể trở thành nhà cung cấp.
Trong chuỗi cung ứng quốc tế của các tập đoàn phân phối lớn.